Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, để điều tra về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo điều 117 Bộ luật hình sự. Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Duy Hướng, sinh năm 1987, trú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra, đối tượng Nguyễn Duy Hướng đã sử dụng Facebook Bảo Kiếm để đăng tải nhiều nội dung xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền nhân dân. Ngoài ra, Nguyễn Duy Hướng còn lợi dụng những sự kiện nhạy cảm để viết bài, đăng tải, chia sẻ hình ảnh, bài viết.
Có nội dung nói xấu chính quyền, bôi nhọ, xúc phạm hoạt động của cơ quan công quyền, xúc phạm người thực thi nhiệm vụ.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước hiện đang khẩn trương điều tra việc một nữ sinh bị đánh hội đồng, sau đó quay clip tung lên mạng xã hội gây xôn xao dư luận.
Vào ngày 22 tháng 3, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một video clip dài hơn một phút quay cảnh một nữ sinh bị nhóm nữ khác dùng gậy, mũ bảo hiểm đánh hội đồng.
Nhận được tin báo, công an huyện Lộc Ninh đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Theo xác minh ban đầu, Ngô Quỳnh Anh, học sinh lớp 10, trường Trung học phổ thông Lộc Ninh và bạn là Nông Thị Kim Anh.
Tuổi, chú thị trấn Lộc Ninh, huyện Lộc Ninh xảy ra mâu thuẫn với Hoàng Yến Vi, 16 tuổi, học sinh Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện Lộc Ninh qua việc nhắn tin trên Facebook.
Chiều ngày 21 tháng 3, Kim Anh điều khiển xe máy chở Quỳnh Anh đi tìm Yến Vi để đánh nhau.
Khi gặp Yến Vi, Quỳnh Anh xông vào dùng tay đánh làm Vi bị xước ra đầu, sau đó hai người lên xe bỏ đi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, khi Quỳnh Anh và Kim Anh đi đến đoạn đường thuộc khu phố Ninh Thịnh, thị trấn Lộc Ninh.
Thì bị Yến Vi cùng một số đối tượng cả nam và nữ chặn đầu xe, lao vào dùng tay, mũ bảo hiểm, cây sắt đánh liên tiếp vào người và đầu Quỳnh Anh.
Vụ việc chỉ dừng lại khi một số người dân đi qua phát hiện.
Quỳnh Anh được người thân đưa đến trung tâm y tế huyện Lộc Ninh khám, kết quả chỉ sưng nhẹ và hơi đau, chưa phát hiện thương tích.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh đang phối hợp với công an thị trấn Lộc Ninh tiếp tục xác minh.
Đồng thời truy tìm những đối tượng có liên quan để làm rõ, xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk sáng nay cho biết đơn vị và Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bàn giao một đối tượng bắt cóc trẻ em.
Và cháu bé bị đối tượng bắt cóc cho công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai để tiếp tục điều tra.
Trước đó vào khoảng 16 h 50 phút ngày 22 tháng 3, một tổ cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì nhận được tin báo của công an tỉnh Gia Lai.
Báo có cháu bé dưới 1 tháng tuổi, con của chị Phạm Thị Yến Nhi, sinh năm 1999, trú ở thành phố Pleiku.
Bị một người phụ nữ tên Phương bắt cóc và đã lên xe khách chạy hướng Gia Lai qua Đắk Lắk. Ủa Nam bây giờ độ này luôn hả? Ừ.
Nhận tin báo, tổ cảnh sát giao thông bố trí lực lượng, tổ chức chốt chặn, tiến hành kiểm tra tất cả các xe khách.
Và các xe lưu thông trên tuyến đường Hồ Chí Minh hướng từ Đắk Lắk đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đề phòng đối tượng đổi sang phương tiện khác.
Đến khoảng 17 h 45 phút cùng ngày, tổ công tác tiến hành dừng phương tiện xe khách biển kiểm soát 51B 57791 để kiểm tra.
Qua kiểm tra, trên xe có một người phụ nữ có đặc điểm nhận dạng giống như tin báo.
Đang bế một cháu bé khoảng 1 tháng tuổi nên đã mời xuống làm việc.
Qua làm việc, đối tượng khai tên là Nguyễn Lê Hoàng Phương, sinh năm 1994.
Ba, chú ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Em với mẹ của đứa bé là Phan Yến Nhi.
Là không có quen biết trước đó mà chỉ biết nhau qua cái group hội là cho và nhận con nuôi. Nó thì có hai hai.
Bên có thỏa thuận là sau khi bé sinh thì em lo tiền viện phí này nọ cho bé, mẹ bé.
Thì em sẽ được nhận nuôi sau khi bé tròn 1 tháng.
Nhưng mà sau đó thì mẹ bé đổi ý rồi không có cho bé nữa.
Trong lúc trưa nay thì em có lên chơi, tại vì mẹ bé có ngỏ lời mời bé em lên chơi.
Lợi dụng lúc mà mẹ bé đang ngủ trưa thì em mới ẵm bé.
em về sài gòn

Dạ, lúc con em bị bắt là em sợ, em không biết phải làm như thế nào. Em xuống trình báo công an. Và.
Sau khi công an Gia Lai gọi cho bên công an Đắk Lắk.
Bên công an Đắk Lắk là bắt được đối tượng bắt con em.
Gặp con em rất mừng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đánh cắp tài khoản mạng xã hội, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của người thân, bạn bè chủ tài khoản.
Tuy không phải là thủ đoạn mới nhưng danh sách nạn nhân vẫn không ngừng tăng lên.
Mới đây nhất, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là Nguyễn Thành Trung, Nguyễn Đức Thủy, Nguyễn Phi Hùng, đều trú tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Và Trần Văn Phúc, chú tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 18 tháng 12 năm 2020, Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Nhận được đơn trình báo tố giác về tội phạm của chị Nguyễn Thị Lệ, trú tại thị xã Ba Đồn với nội dung.
Ngày 2 tháng 12 năm 2020, chị có nhận được tin nhắn qua ứng dụng Messenger của Facebook.
Mang tên con gái mình đang du học tại Hàn Quốc. Nhờ.
Đồng cho bạn của con gái. Ngoài đơn tố giác của chị Nguyễn Thị Lệ, qua công tác trinh sát, nắm tình hình và nhiều nguồn tin thu thập được.
Xác định từ tháng 3 đến tháng 12 năm 2020, trên địa bàn thị xã Ba Đồn liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với cùng phương thức thủ đoạn tương tự.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án, tại cơ quan điều tra, ban đầu các đối tượng khai nhận.
từ ngày hai mươi đến ngày hai mươi chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi nhóm này đã liên tục thực hiện năm vụ lừa đảo
2020.
Nhóm này đã liên tục thực hiện 5 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác cùng với phương thức thủ đoạn như trên.
Với tổng số tiền hơn 121 triệu đồng của năm bị hại ở các địa phương khác nhau trong cả nước.
Hiện là sinh viên trường cao đẳng Sơn La, tuy nhiên hai đối tượng thường xuyên trốn học để chơi xẻng ăn tiền.
Quá trình chơi sèng thì đã nợ một số tiền khá lớn nên lại rủ nhau đi cướp để lấy tiền trả nợ.
Hai đối tượng vừa bị công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào 19 h ngày 10 tháng 3, một nạn nhân ở huyện Yên Châu khi đi xe máy trên quốc lộ 6.
Đã bị hai đối tượng nam không rõ mặt và biển số xe áp sát, giật chiếc túi sách bên trong có gần 5 triệu tiền mặt.
Và một chiếc điện thoại, sau đó tẩu thoát theo hướng đi Sơn La.
Cú giật túi quá mạnh của hai tên cướp đã để lại vết hằn to trên cổ nạn nhân.
Tiếp theo đó, ngày 19 tháng 3, công an huyện tiếp tục nhận được tin báo của một nạn nhân khác.
Trú tại xã Triềng Đông, huyện Yên Châu về việc bị hai đối tượng nam áp sát và cướp túi xách nhưng không thành. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu xác định đây là vụ việc rất nghiêm trọng và trên địa bàn huyện Yên Châu trước giờ chưa từng xảy.
và cướp túi sách nhưng không thành
Dân và tạo ra cái áp lực đối với lực lượng công an huyện Yên Châu là phải tìm ra đối tượng để trấn an dư luận, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn huyện và lấy lại niềm tin của quần chúng nhân dân. Xác định tính chất, mức độ nghiêm trọng của vụ việc.
Công an huyện đã xác lập chuyên án xác minh và truy tìm đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 24 giờ đã xác định được hai đối tượng gây án.
Và đến ngày 22 tháng 3, tiến hành bắt giữ gồm Phan Tuấn Anh sinh năm 2004.
Trú tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La và Đào Đăng Nhật, sinh năm 2005.
trú tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, thu giữ tăng vật liên quan.
Cả hai đều đang học tại trường Cao đẳng Sơn La.
Ngoài hai vụ cướp nói trên, chúng còn thực hiện một số vụ cướp tài sản nữa trên địa bàn xã Triềng Mung, huyện Mai Sơn nhưng không thành. Và nhận định đối tượng gây án là thuộc diện thanh niên trẻ, manh động và liều lĩnh, hoạt động rất là công khai. Về phương thức hoạt động thì các phạm tội thì các đối tượng có sự tính toán nhằm vào.

Chúng là thấp nên chúng có thể bỏ thoát được.
Công an huyện Châu đã phối hợp với công an các huyện như Mai Sơn, thành phố.
Và các trường học trên các địa bàn tỉnh Sơn La để rà soát các đối tượng.
Có học sinh cá biệt có biểu hiện lệch lạc về tư tưởng và bất minh về kinh tế.
Và rà soát các điểm kinh doanh internet, những đối tượng mà thường xuyên.
Chơi bời thâu đêm, sử dụng tiền phạm tội vào cái việc mà chơi bời của chúng.
Và các điểm sửa chữa xe máy vì có thể là trong quá trình bỏ chạy.
Chúng có thể làm hư hỏng cái xe mà chúng hoạt động phạm tội.
Hai đối tượng gây ra các vụ cướp tài sản nói trên đều còn rất trẻ tuổi.
Đang là sinh viên nhưng lại không chịu học hành, thường xuyên trốn học để chơi xèng ăn tiền.
Quá trình chơi sèng đã nợ một số tiền khá lớn nên rủ nhau đi cướp để lấy tiền trả nợ.
Chúng có sự chuẩn bị kỹ và phân công cụ thể trước khi thực hiện hành vi phạm tội.
Phương tiện là xe cúp của bạn đấy.
Còn bàn bạc là em ngồi sang cướp, còn bạn đấy đi.
Khi em cướp rồi bọn đấy đi xe tốc độ cao chạy.
Đây cũng là bài học cho mọi người, nhất là chị em phụ nữ.
Không nên đi lại một mình vào buổi tối và đêm khuya.
Không nên mang theo nhiều tài sản có giá trị bên người.
Để không tạo cơ hội cho bọn tội phạm cướp tài sản thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại Thanh Hóa.
Làm 7 người tử vong vào tối qua 22 tháng 3.
Ông Trần Kỳ Hình.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Nếu đối chiếu với hồ sơ đăng kiểm thì chiếc xe tải đã chở quá số người quy định.
Theo thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đêm 22 tháng 3 tại dốc Bả Vai, tỉnh lộ 530.
Thuộc địa bàn xã Trí Nang, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông thảm khốc khi chiếc xe tải chở cây keo.
Đâm vào ta lưu dương bên phải làm 7 người ngồi trên xe tử vong.
Bao gồm cả lái xe và phụ xe, trong đó có 6 người tử vong tại chỗ.
Một người tử vong trên đường đi cấp cứu.
Nhận được thông tin vụ việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình.
Và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Đã gửi lời thăm hỏi, động viên chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Và phân công Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Cùng lãnh đạo các cơ quan của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an đến hiện trường.
Cùng lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa và huyện Lang Chánh chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc.
Và trực tiếp thăm hỏi chia buồn với gia đình nạn nhân.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Hữu Đức, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Long Bình, xã Long Khánh Bê, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Lê Quang Trung, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Thạnh Phú, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Cao 1m66, da ngăm đen, lông mày rậm và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Sang Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang, cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ sẽ là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết Bắc Bộ tiếp tục tạnh giáo, có nắng nhẹ, trời ở ngưỡng rét do nằm trong khối không khí lạnh khô có cường độ ổn định.
Sang đến 2 ngày tiếp theo.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ có quá trình suy yếu và di chuyển dần ra phía biển.
Trường gió đông bắc khô được thay thế bằng đông nam ẩm.
Nên thời tiết phía Đông Bắc Bộ sẽ chuyển sang trạng thái là nhiều mây hơn.
Nên nhiệt độ trên đà tăng dần nhưng vẫn khá rét.
Cao nhất ngày mai là từ 22 đến 25 độ và tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có thời tiết tốt.
Trời phổ biến là nhiều mây trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 23 đến 26.
Riêng khu Tây Bắc là từ 26 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mây thưa dần và trời có nắng nhẹ.
Nhiệt độ sẽ tăng thêm từ 2 đến 3 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai, ngoại trừ khu vực Bắc Trung Bộ, thời tiết tạnh giáo.
Các khu vực còn lại từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với nhiễu động gió đông từ biển đẩy vào.
Nên mưa tiếp tục xảy ra vài nơi.
Ban ngày thì vẫn có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất là từ 23 đến 26 độ.
Và sang ngày 25 đến ngày 26, mưa sẽ dứt và nhiệt độ tăng dần.
Nhưng hầu như không vượt quá ngưỡng 28 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Sẽ có mưa vài nơi trong đêm nay và ngày mai.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn, sau đó thì mưa rứt trời có nắng nhẹ.
Các khu vực khác thì không có mưa.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai trên toàn khu vực không vượt quá.
Ngưỡng 30 độ và sẽ tăng nhẹ trong ngày 25 và ngày 26.
Khu vực Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai có thể lặp lại mưa rông cục bộ.
Nhưng lượng thì sẽ không quá nhiều và chỉ xảy ra trong thời đoạn ngắn.
Bắt đầu từ ngày 25, thời tiết tại đây quay lại trạng thái là không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng với nhiệt độ là 35 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông cục bộ.
Trong ngày mai, nhưng lượng thì sẽ không quá nhiều và trong thời đoạn ngắn.
Đến ngày 25 và ngày 26 thì mưa rứt, trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là từ 32 đến 35 độ.
Miền Đông có nắng nóng nhiều nơi với nhiệt độ có thể lên đến trên 35

nhiệt độ cao nhất ngày mai thì mưa rứt trời có nắng nhiều và trong thời đoạn ngắn